Là sẽ tạo cảm hứng cho thế hệ trẻ, xây dựng được đội ngũ cứu hộ cứu nạn kế thừa một cách tinh nhuệ và sẵn sàng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.